Thường xuyên hơn các nền tảng kỹ thuật số như mạng xã hội chiếm 69% hoặc các trang web và ứng dụng chiếm 66% trong 12 tháng qua. Trong khi đó, khoảng một.
Trong số này nghe nhạc nhiều hơn 49% và đọc nhiều báo hoặc tạp chí hơn 47%. Các dịch vụ phát.
Trực tuyến như Netflix và Amazon Prime chiếm 41% cũng trở nên phổ biến hơn trong 12 tháng qua. Tuy nhiên, các kênh truyền thông truyền thống như truyền hình trực tiếp thì chiếm 36%, là tăng trưởng chậm hơn vào năm 2021. Những xu hướng này sẽ tiếp tục được duy trì vào năm 2022. Kỷ nguyên kỹ thuật số góp phần đáng kể cho sự tăng trưởng của nhu cầu xem, nghe, nhìn trên tất cả các kênh và phương tiện truyền thông đại chúng. Do đó, các phương tiện tiếp cận người tiêu dùng và khán giả từ lâu.
Đã không chỉ gói gọn trong các hình thức thông tin một chiều quảng cáo truyền thống.
Tính tương tác đa chiều tận dụng mạng xã hội.
Và các công cụ Internet 3D.
Đang là xu thế của truyền thông thế hệ mới.
Và đặc biệt là digital super fast.
Nên là những cái cách mà làm marketing cũ.
Thì có thể mình plan một campaign là 8 tuần, 12 tuần.
Như campaign bây giờ đối với trend của social.
Có thể chỉ là vài tuần hoặc là một tháng.
Luôn luôn có những cái phương án A, B, backup.
Để mà mình will be sure là mình sẽ thành công.
Với quá trình phát triển của công ty mình.
Chị có thể chia sẻ về những cái dấu mốc quan trọng.
Đã thay đổi diện mạo của ngành này.
Bởi trước đó thì em cũng đã nghe một bài viết.
Mà chị cũng đã từng rất là quan tâm.
Sách quảng cáo thoái trào, PR lên ngôi.
Từng dấu mốc thay đổi của ngành quảng cáo truyền thông.
Thì Golden đã thích nghi ra sao?
Để tâm sự, để chia sẻ về một cái nghề.
Mà các bạn thấy rất là nhiều.
Nhưng mà thực ra thì ít được nói về nghề.
Giai đoạn 2.0 là giai đoạn mà các cái nhà lập kế hoạch.
Các cái nhà sáng tạo, những người đạo diễn.
Và sáng tạo của Việt Nam.
Bắt đầu nắm bắt được những cái kỹ thuật.
Những cái kiến thức rất là cốt lõi của ngành.
Và bằng cái sự sáng tạo của mình.
Bằng cái trải nghiệm.
Rất là Việt Nam của mình.
Thì họ đã có những ý tưởng rất là hay.
Và lại được các cái tập đoàn đa quốc gia họ nhìn nhận.
Giai đoạn 3.0 là giai đoạn mà hình thành.
Rất nhiều những cái tập đoàn, những cái công ty.
Truyền thông quảng cáo Việt Nam cạnh tranh trực tiếp.
Một cách sòng phẳng đối với các cái tập đoàn đa quốc gia.
Vậy thì bây giờ chúng ta đang trải qua một cái giai đoạn.
Mà ai cũng nói tới, đó là giai đoạn 4.0.
Thì thực ra giai đoạn 4.0 này á.
Nó không phải là bây giờ mới có.
Mà nó đã ngấm ngầm.
Hình thành trong một cái giai đoạn rất là dài.
Ví dụ các bạn thấy ở trên thế giới.
Những tập đoàn đa quốc gia thì người ta đã hình thành nên.
Những cái phần mềm nền tảng, những cái app.
Để người ta có thể làm những cái công việc hỗ trợ cho.
Ngành marketing hoặc là ngành quảng cáo.
Cho em hỏi thêm một câu nữa là.
Mở rộng lĩnh vực hoạt động từ sản xuất sản phẩm truyền thông.
Rồi tiến đến sản xuất những cái sản phẩm nghệ thuật.
Game show, phim ảnh.
Và gặt hái được rất là nhiều những cái thành tựu lớn.
Khi bắt đầu lấn sân như vậy.
Chị có vấp phải cái thách thức nào?
Rồi bài học gì cho đến ngày hôm nay không ạ?
Cái này không phải là mình làm một phần mềm.
Xong rồi mình tự nhiên mình trở thành số hóa.
Mà nó quan trọng là chuyển đổi trong cái đầu.
Trong cái tư duy.
Và trong cái nhân lực để thích ứng về mặt tư duy.
Với cái sự chuyển đổi cả một tổ chức.
Nó là một cái thử thách rất lớn.
Là chúng ta từ một công ty sản xuất.
Từ một công ty làm ý tưởng.
Chúng ta có thể xây dựng được một cái nền tảng.
Nó không phải phục vụ.
Riêng cho công ty chúng ta.
Mà nó có thể phục vụ và mở rộng.
Tạo cơ hội cho mọi người trong thị trường được hay không?
Hai cái bài học được trả giá bằng thời gian.
Là cái quý nhất.
Và cái thứ hai nữa là bằng tiền.
Thì đã qua hai cái bài học rồi.
Tới bài học thứ ba.
Không làm theo kiểu là giao khoán hết cho đội ngũ tech của bên ngoài.
Là bởi vì hai cái ngôn ngữ nó khác nhau.
Còn bên này sẽ nói ngôn ngữ của những người làm truyền thông.
Thế là hai bên không có hiểu nhau.
Vậy thì bây giờ mình sẽ làm theo mô hình là hybrid.
Có nghĩa là mô hình có một cái đội ngũ tech ở bên ngoài.
Để các bạn hỗ trợ.
Nhưng cũng vẫn phải có một cái nhóm tech nhỏ ở trong nhà mình.
Để hiểu được cái ngôn ngữ của mình muốn là gì.
Chị Hương nó cảm nhận rõ rệt cái sự thay đổi mạnh mẽ.
Của xu hướng từ sản xuất chương trình.
Số lượng các game show.
Show thực tế phát triển mạnh khoảng dần những năm từ 2010.

Sau đó dần co cụm.
Thì theo chị là những yếu tố khách quan nào?
Hay là chủ quan làm thay đổi diện mạo của sản xuất chương trình.
Thực ra thì 10 năm trước đây.
Cái hệ thống social media OTT của chúng ta nó chưa có phát triển.
Như bây giờ.
Nên là hầu hết các cái phương tiện giải trí sẽ tập trung vào truyền hình.
Và cái nguồn quảng cáo, cái nguồn tiền dồn vào quảng cáo.
Thì truyền hình cũng chiếm khoảng
Cái ngân sách của các cái thương hiệu họ đưa vô để quảng cáo.
Nhưng bây giờ thì cái kênh quảng cáo.
Cũng như là sự chi phối, cái chi phối sự chú ý của người xem.
Nó được chia ra nhiều kênh khác nhau.
Thực ra thì chúng ta, các anh chị đồng nghiệp.
Cũng đang rất nỗ lực và làm tốt.
Vấn đề còn lại là đôi khi chúng ta chiều chuộng người xem quá nhiều.
Là bởi vì chúng ta sợ mất họ.
Và chúng ta chiều họ.
Thì chúng ta lại càng chiều họ.
Thì họ lại càng chán.
Cũng giống như trong tình yêu vậy đó.
Khi mà bạn quá nhún mình.
Bạn không còn giữ được cái tôi của mình.
Và bạn chiều cái đối tác của bạn quá.
Chiều cái người yêu của bạn quá đó.
Thì cái người đó họ lại cảm thấy ăn quá nhiều đường ngán quá.
Chứ còn nó tốt cho thị trường mà nó tốt cho ngành mà.
Vấn đề là chúng ta phải có.
Chúng ta nên có một cái tư duy gọi là.
Chấp nhận sự thay đổi.
Và thích ứng với cái sự thay đổi đó.
Thì nếu chúng ta có một cái tư duy thích ứng với sự thay đổi.
Thì chúng ta sẽ không cảm thấy quá mệt.
Căng thẳng với cái sự thay đổi.
Cross Channel, linh hoạt phát hành trên nhiều nền tảng là xu thế của nội dung số khi thị trường không nằm trong tay số ít hệ thống như lúc trước. Cách.
không có một cái cơ hội bỏ đi
Hiện nay là những nội dung giải trí số nói riêng và nội dung số nói chung chưa có công cụ kết nối hiệu quả. Nói cách khác là giao dịch B2B với sản phẩm đặc thù là sản phẩm giải trí số bị bỏ ngỏ trong nhiều năm.
Trong khi những cá mập như Netflix, Disney Plus, HBO Go, Amazon Prime.
Đã có bước tiến sâu khai thác những phim series game show Việt Nam phát cho khán giả trong nước.
Hội chợ phim và công nghệ truyền hình diễn ra mỗi năm một lần.
Là sự kiện offline quy mô lớn.
Để kết nối nhà sản xuất và phát hành.
Nhưng với xu thế những giao dịch này.
Cần xúc tiến diễn ra mỗi ngày.
Yêu cầu cần đến một khu chợ trực tuyến.
Sẵn sàng nội dung mỗi ngày cho các bên giao thương. Sàn giao dịch.
Với đội ngũ Golden Communications và đối tác cùng phát triển nhiều năm qua.
Giúp đặt viên gạch tiên phong để giải bài toán đó.
Content E vừa mới chính thức được giới thiệu.
Và trở thành sàn thương mại điện tử đầu tiên tại Việt Nam.
Giao dịch nội dung số.
Một năm qua thì chị cùng cộng sự của Golden Communication.
Tập trung xây dựng những hạ tầng nào cho Content E hoạt động ạ?
Đã được hình thành, ví dụ các bạn sản xuất phim.
Xong rồi đôi khi là các bạn không có chỗ chiếu, các bạn phải cất kho.
Thì có rất là nhiều nơi cần.
Nhưng mà cũng có rất nhiều nơi là không có biết chỗ.
Để mà mình có thể phân phối cái nội dung đó được.
Đó là điều đầu tiên.
Thứ hai nữa là về mặt bản quyền.
Bản quyền là một thứ mà chúng ta cần được đảm bảo.
Khi mà chúng ta giao dịch.
Bởi vì một bộ phim đó là tâm huyết của mình.
Đó là ý tưởng của mình.
Mồ hôi của mình.
Đó là tiền bạc của mình.
Đó là công sức của mình.
Và của cả một đội ngũ.
Thì không thể mà cứ giao dịch trong một cái thị trường.
Nó rất là không tôn trọng bản quyền được.
Thì yếu tố thứ hai.
Yếu tố thứ ba nữa là giao dịch phải nhanh.
Phải minh bạch.
Gọi tắt là Content E ra đời.
Để giải quyết được những vấn đề này.
Tận dụng được cái nguồn tài nguyên.
Kêu gọi cái nguồn tài nguyên của các nhà sản.

Và đưa lên một cái nền tảng chung.
Rất là minh bạch.
Và cái nền tảng đó sẽ bảo chứng cho việc.
Là tất cả những cái tác phẩm giao dịch.
Ở trên đó là những tác phẩm có bản quyền.
Chứ không phải là những tác phẩm giao dịch lậu. Đúng không?
Và tạo điều kiện.
Cho mọi người giao dịch rất là nhanh.
Ngày xưa thay vì các bạn tìm được.
Một cái số điện thoại của một anh chị.
Mà phụ trách mua bán nội dung.
Của một công ty nào đó, của một đài truyền hình nào đó.
Hoặc là của một đơn vị nào đó.
Ở nước ngoài họ muốn nhập khẩu phim Việt Nam.
Là rất khó. Đôi khi các bạn.
Phải đi lòng vòng lòng vòng mất cả 2-3 tháng.
Có thể cả nửa năm mình mới mò ra.
Đúng người thì bây giờ toàn bộ.
Cái nền tảng này nó công khai.
Và mọi người có thể vào đây để mọi người.
Tìm đơn vị sản xuất đó là ai.
Câu chuyện pháp lý của nội dung số.
Bản quyền của kịch bản, của format.
Gây đau đầu cho nhà sản xuất.
Và dễ phát sinh tranh chấp.
Thì Content E đã chuẩn bị nhân lực.
Và nguồn lực ra sao để trở thành.
Hàng rào bảo vệ tính minh bạch.
Cho bản quyền. Một trong những cái thế mạnh.
Của Content E đó là đảm bảo.
Về tính pháp lý.
Đảm bảo về tính pháp lý nó sẽ có.
Các cái điểm sau. Thứ nhất là.
Giao dịch với những công ty, với những.
Đơn vị mà họ.
Là những đơn vị có hồ sơ.
Rõ ràng. Thứ ba nữa.
Là bộ phận kiểm tra bản quyền.
Của Content E là những người đã kinh doanh.
Trong cái ngành bản quyền 20 năm nay rồi.
Và có những bạn nhỏ nhất thì đã.
Kinh doanh 7-8 năm nay rồi.
Nên là cái việc kiểm tra bản quyền.
Là nghề của các bạn.
Và các bạn cập nhật rất chính xác.
Rất nhanh nhẹn, tức là bên cạnh cái việc là.
Kiểm tra đầy đủ hồ sơ.
Giống như một cái checklist ấy.
Thì các bạn sẽ kiểm tra thực tế luôn.
Thì khi đầy đủ tất cả những cái.
Yếu tố như vậy thì mới được.
Duyệt để đưa lên cái nền tảng đó.
Và mình nghĩ rằng khi.
Thì tất cả những người, kể cả người mua hay là.
Người bán, người đầu tư.
Hay là nhà phân phối.
Thì đều phải ý thức một cái chuyện là.
Đây là thời buổi mà chúng ta.
Bắt buộc phải giao dịch một cách.
Tôn trọng pháp luật, có bản quyền.
Content đã có nhiều tham vọng.
Kết nối với các kho nội dung.
Số lớn trên thế giới.
Để mở rộng thì chị có thể.
Chia sẻ kỹ hơn về cái tham vọng đó.
Được không ạ? Content E có.
Một cái tham vọng, một cái khát vọng.
Là kết nối được những cái nhà.
Bản quyền, về nội dung.
Cũng như những cái nhà sáng tạo.
Các cái công ty kinh doanh về bản quyền trên thế giới.
Họ phân phối.
Những cái tác phẩm đó tại Việt Nam.
Trên nền tảng của Content E.
Thì hiện nay Benjaya là cái công ty, một cái công ty.
Về bản quyền lớn.
Trên thế giới, gần như là lớn nhất trên thế giới.
Họ cũng đã gửi cái kho nội dung.
Về bên này rồi và bên này đang up lên.
Từ từ từ từ. Thì các anh chị.
Có thể vào đó để các anh chị tìm.
Và sau đó làm việc.
Hoặc là một số các nhà nhập khẩu phim.
Quốc tế như các cái thị trường.
Thái Lan, thị trường Philippines.
Thị trường Ấn Độ họ cũng.
Mong muốn là có thể mua.
Những cái bộ phim Việt Nam.
Trên content y để mang về đất nước họ.
Tại vì điều kiện họ sang đây xong rồi tìm đúng người.
Xong rồi lại giao dịch.
Rất là mất thời gian. Thay vì bây giờ.
Thì họ có tất cả các dữ liệu rồi.
Và bên này là cái đơn vị kết nối.
Cho ba bên gặp nhau.
Và do bên này.
Có cái kinh nghiệm.
Làm việc với những cái hợp đồng quốc tế.
Nên cũng sẽ hỗ trợ cho các nhà sản xuất rất là nhiều.
Về những cái chia sẻ rất là hay và thú vị.
Ngày hôm nay.
Bản thân của em cũng học hỏi được rất là nhiều điều.
Từ Content E cũng như là.
Bên công ty của chị là Golden Communication.
Chúc cho chương trình của mình thành công.
Chương trình này.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong
Đúng khung giờ này tuần sau.